với chủ đề của năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba là tiếp tục đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác giáo dục đào tạo

Chào mừng kỷ niệm 55 năm ngày thành lập Học viện Cảnh sát Nhân dân, cán bộ giáo viên, học viên nhà trường quyết tâm hoàn thành các nhiệm vụ trọng tâm.
Đã đề ra trong công tác giáo dục đào tạo, đặc biệt chủ động triển khai có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Phù hợp với đặc điểm tình hình thực tế và định hướng chiến lược xây dựng phát triển Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Trở thành cơ sở giáo dục đại học trọng điểm quốc gia vào năm 2025.
Và là cơ sở đào tạo cảnh sát uy tín trong khu vực ASEAN cũng như trên thế giới.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Thiếu tướng Lê Tấn Tới đánh giá cao những kết quả mà Học viện Cảnh sát Nhân dân đã đạt được trong năm học vừa qua.
Đồng thời yêu cầu trong năm học mới, học viện tiếp tục tăng cường kỷ luật kỷ cương, đổi mới phương pháp giáo dục đào tạo.
Lấy người học làm trung tâm, gắn đào tạo lý luận với thực tiễn công tác.
Trong đó tập trung đẩy mạnh hoạt động trao đổi, phối hợp với các cục nghiệp vụ, công an các đơn vị địa phương trong công tác giáo dục đào tạo.
Chủ động trang bị phương tiện, trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ hiện đại nhằm nâng cao kỹ năng thực hành cho học viên.
Bắt kịp với thực tiễn chiến đấu công tác, chú trọng triển khai các hoạt động nghiên cứu khoa học theo hướng vận dụng lý luận.
Để giải quyết những vấn đề vướng mắc phát sinh trong thực tiễn đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy tổ chức vào sáng nay.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đặc biệt nhấn mạnh hiện có nhiều khó khăn và thách thức đối với việc thực hiện nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đòi hỏi công tác đào tạo, bồi dưỡng, huấn luyện cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ lực lượng đặc thù này phải hết sức bài bản, khoa học, sát với yêu cầu của thực tiễn.
Thậm chí là phải dự báo và đi trước thực tiễn để làm tốt công tác phòng ngừa ngay từ cơ sở.
Năm học qua, công tác nghiên cứu khoa học được nhà trường chú trọng với 25 đề tài khoa học các cấp, trong đó có 2 đề tài cấp quốc gia, 10 đề tài cấp bộ.
Phương pháp giảng dạy học tập được đổi mới, thích ứng linh hoạt với diễn biến phức tạp của đại dịch.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý giảng dạy và học tập được nhà trường tập trung đẩy mạnh.
Chương trình tập luyện thực tập phương án chữa cháy được thực hiện bài bản, đảm bảo tinh thần thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu trường Đại học Phòng cháy chữa cháy tiếp tục đổi mới nội dung chương trình, phương pháp đào tạo.
Theo hướng phát huy tính tự giác tích cực của người học, lấy người học làm trung tâm, học đi đôi với hành, lý luận gắn với thực tiễn.
Tích cực nghiên cứu, xây dựng và áp dụng các tình huống nghiệp vụ điển hình trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để đưa vào giảng dạy.
Mong muốn các em học viên phát huy truyền thống đáng tự hào của Đại học Phòng cháy chữa cháy, nỗ lực học tập rèn luyện, trau dồi tri thức, kỹ năng chuyên môn nghiệp vụ.
Rèn luyện bản lĩnh chính trị, đạo đức, tác phong lối sống của người cán bộ chiến sĩ công an, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Sáng nay, dự lễ khai giảng năm học mới 2022-2023 của Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân, Thiếu tướng Tiến sĩ Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Nhà trường cần tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện công tác giáo dục, chú trọng đào tạo tay nghề, kiến thức thực hành, thực tiễn cho học viên, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, trong năm học mới, nhà trường tập trung cải tiến nâng cao chất lượng công tác đào tạo.
Theo phương châm lấy người học làm trung tâm, thước đo sản phẩm của chất lượng đào tạo chính là năng lực, trình độ của cán bộ, học viên nhà trường sau khi tốt nghiệp.
Trọng tâm là nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ quản lý giáo dục, giáo viên, trong đó tập trung nâng cao năng lực kiến thức thực tiễn.
Cùng với đầu tư cơ sở vật chất hiện đại, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, cần chủ động đề xuất mở các mã ngành mới, nhất là các ngành liên quan trực tiếp đến công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Xây dựng đề án phát triển nhà trường đến năm 2025, định hướng đến năm 2030, xứng đáng là cơ sở đào tạo, trung tâm nghiên cứu hàng đầu trong nước về đào tạo chuyên gia, lực lượng an ninh mạng, công nghệ thông tin, kỹ thuật hậu cần, góp phần phục vụ đắc lực nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.